Đã thành thông lệ, từ nhiều năm nay, vào ngày mùng 5 tháng Giêng âm lịch, lễ hội Gò Đống Đa tưởng niệm Hoàng đế Quang Trung và chiến thắng Ngọc Hồi Đống Đa đã là điểm đến của nhiều người dân Hà Nội và du khách thập phương như một nét đẹp truyền thống đáng quý mỗi dịp đầu năm mới.
Lễ hội Gò Đống Đa năm nay diễn ra với nhiều hoạt động văn hóa nghệ thuật, tôn vinh tinh thần thượng võ, ý chí quyết tâm, đoàn kết, bảo vệ đất nước của những người con đất Việt.
Tới dâng hương tại lễ kỷ niệm 230 năm chiến thắng Ngọc Hồi Đống Đa vào sáng nay có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội, đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao cùng đại biểu các ban bộ ngành địa phương.

Chúng tôi rất là phấn khởi mà chúng tôi đi đến đây là chúng tôi xuất phát từ quê hương là 2 giờ đêm, đem cái niềm tự hào mà đem cái tâm rất là hồi hộp để đền ơn trả nghĩa, mà mong rằng là một vị anh hùng của dân tộc, một nhà vua mà lưu lại gìn giữ cho muôn đời sau.
Bên cạnh các chương trình nghệ thuật đặc sắc, năm nay di tích Gò Đống Đa vinh dự được Thủ tướng Chính phủ quyết định xếp hạng di tích quốc gia đặc biệt.
Đó là sự ghi nhận những giá trị to lớn của khu di tích trường tồn cùng năm tháng và thời gian.
Lần đầu tiên ra đây để tham dự cái lễ hội Đống Đa này thì rất là thấy là rất là phấn khởi.
Thứ nhất, thứ hai nữa là mình biết được cái lịch sử của Việt Nam mình.
Mong rằng năm sau khi mà đến Hà Nội, tụi tôi sẽ ghé thăm một cái lần nữa của lễ hội này.
Hôm nay tôi thấy rất hoành tráng, rất vui.
Du khách thập phương đến và các tiết mục biểu diễn rất là công phu.
Nhiều bậc phụ huynh cũng nhân dịp này cho các con tới tham dự lễ hội để giáo dục các con về vị anh hùng áo vải của dân tộc.
Và hiểu thêm về chiến thắng lịch sử Ngọc Hồi Đống Đa.
Cháu nó cũng học về lịch sử, cũng biết về vua Quang Trung và cháu cũng hiểu rõ về lịch sử của đất nước.
Cho cháu đến đây để nhớ lại những di tích thời lịch sử.
Mùa xuân Kỷ Dậu 1789, nghĩa quân Tây Sơn dưới sự chỉ huy của người anh hùng áo vải Quang Trung Nguyễn Huệ.
Đã tiến công thần tốc, đánh bại hơn 29 vạn quân xâm lược Mãn Thanh, giải phóng kinh thành Thăng Long.
Tinh thần này sẽ còn mãi và truyền thêm sức mạnh cho các thế hệ sau tiếp tục xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.